Sau gần một tuần bình chọn, cuộc bình chọn cho bàn thắng biểu tượng của U23 châu Á đã có kết quả.
Với lượng phiếu bầu áp đảo, siêu phẩm Cầu Vồng Tuyết của tiền vệ Nguyễn Quang Hải được Liên đoàn bóng đá châu Á.
Chọn là bàn thắng mang tính biểu tượng của U23 châu Á.
Với số phiếu áp đảo lên đến hơn 1 triệu lượt bình chọn.
Cú sút cầu vòng trong tuyết của tiền vệ Quang Hải vào lưới U23 Uzbekistan.
Ở trận chung kết U23 châu Á 2018 tại Thường Châu, Trung Quốc.
Đã chính thức trở thành bàn thắng mang tính biểu tượng U23 châu Á.
Con số này bỏ xa bàn thắng xếp ở vị trí thứ hai của cầu thủ U23 Iran Mandi Torabi.
Với tổng số chỉ 298.037 phiếu. Pha lập công vào lưới U23 Trung Quốc vào năm 2000.
Nhớ lại trận đấu đầu năm ngoái, cuối hiệp 1, thời điểm U23 Việt Nam đang bị dẫn 0-1.
U23 Việt Nam được hưởng quả đá phạt trực tiếp và Quang Hải là người nhận trọng trách.
Tiền đạo số 19 của U23 Việt Nam đưa bóng vòng qua hàng rào.
Bay vào góc chết khung thành U23 Uzbekistan, ghi bàn gỡ hòa 1-1.
Bàn thắng này được báo chí gọi là cầu vồng trong tuyết vì đường cong tuyệt đẹp.
Mà Quang Hải tạo ra trên sân vận động bị phủ đầy tuyết ở Thường Châu.